Làm thế nào để rèn luyện óc quan sát và khả năng tập trung cho trẻ?
Luôn là mối quan tâm hàng đầu của các bậc phụ huynh và những người làm công tác giáo dục.
Nắm bắt được nhu cầu này, mới đây tại Hà Nội.
Bộ sách Hidden Picture, giải đố bức họa ẩn giấu đã chính thức ra đời.
Hidden Picture, giải đố bức họa ẩn giấu gồm có 4 cuốn.
Ở đó là các bức tranh với từng món đồ cụ thể mà các em sẽ đi tìm.
Những câu đố mà nhà sản xuất đưa ra trong gần 70 năm qua.
Vừa có tính giáo dục vừa vô cùng vui nhộn.
Các em sẽ phát triển được óc quan sát, kỹ năng tập trung.
Đồng thời củng cố vốn từ vựng tiếng Anh trong khi tham gia vào những chuyến phiêu lưu của các nhân vật trong chủ đề.
Ngoài ấn phẩm sách giấy, ứng dụng trò chơi giải đố bức họa ẩn dấu.
Sẽ mang đến cho các bạn nhỏ những khoảnh khắc vui vẻ, thư giãn.
Ra mắt đúng vào dịp kỷ niệm Ngày sách Việt Nam 21 tháng 4.
Bộ sách hứa hẹn là món quà có tính trí tuệ, vừa phát triển óc quan sát.
Khả năng tập trung, vừa giúp trẻ học tiếng Anh lại có tính giải trí dành cho trẻ em trong mùa hè này.
Trong khuôn khổ chương trình, các vị phụ huynh cũng đã được lắng nghe những chia sẻ.
Về phương pháp giáo dục dành cho con em mình của tiến sĩ giáo dục Ngô Vũ Thu Hằng và nhà báo Hoàng Minh Trí.